Thành phố Hải Phòng phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao của Bộ Công an.
Cũng vừa khởi tố bắt tạm giam Trần Văn Mạnh, 25 tuổi, trú ở quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng.
Để điều tra về hành vi chiếm đoạt tài sản thông qua việc kêu gọi từ thiện qua mạng xã hội.
Theo điều tra của cơ quan công an, trang Facebook cá nhân Quỹ từ thiện cộng đồng được Trần Văn Mạnh tạo lập.
Từ tháng 5 năm 2020, lấy thông tin hình ảnh của những người có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Trên chuyên mục Nhân ái của các trang báo điện tử uy tín, sau đó chỉnh sửa lồng ghép tài khoản cá nhân của Mạnh.
Để kêu gọi cộng đồng quyên góp từ thiện. Và bằng thủ đoạn trên, đến nay Trần Văn Mạnh đã thu được khoảng hơn 600 triệu đồng.
Của các nhà hảo tâm mà không hề thực hiện bất kỳ một hoạt động từ thiện nào như đã cam kết. Vụ án đang được điều tra mở rộng.
Đội cảnh sát trật tự thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính và trật tự xã hội công an tỉnh Vĩnh Long đã bắt quả tang nhóm đối tượng.
Tụ tập đánh bài ăn thua bằng tiền trên địa bàn Mỹ An, huyện Mang Thít. Chi tiết sẽ có trong cụm tin ngay sau đây.
Quán ăn của bà Đỗ Thảo Quyên, chú ấp An Hương 1, xã Mỹ An, huyện Mang Thít, tổ công tác phát hiện có nhóm người tụ tập đánh bài ăn thua bằng tiền.
Tiến hành vây bắt được 7 đối tượng. Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ 8 điện thoại, 2 bộ bài tay đã qua sử dụng cùng với số tiền trên 25 triệu đồng.
Đội cảnh sát trật tự phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Vĩnh Long đã bàn giao lại cho công an xã Mỹ An, huyện Mang Thít.
Tiếp tục làm rõ để xử lý theo quy định.
Tại Cà Mau, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cà Mau đã bất ngờ ập vào khu đất trống thuộc ấp Rạch Muỗi, xã Phú Hưng, huyện Cái Nước.
Bắt quả tang 26 đối tượng đang tham gia đá gà ăn tiền. Kiểm tra trên người và tại hiện trường, lực lượng chức năng đã tạm giữ 8 con gà.
10 cuộn băng keo, tiền mặt cùng một số tăng vật phục vụ cho việc đá gà ăn tiền. Sau khi bị bắt, các đối tượng đã được bố trí kiểm tra y tế và xét nghiệm COVID trước khi chuyển về cơ quan để xử lý.
Tại bệnh viện trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh cũng vừa xảy ra một vụ tai biến y khoa sau khi mổ nội soi sỏi thận dẫn đến một bệnh nhân tử vong.
Chiều hướng dẫn tới sự việc này ban đầu được các bác sĩ ca phẫu thuật nhận định nạn nhân tử vong là do tai biến tim mạch.
Thế nhưng mặc dù trước đó nạn nhân này có thể trạng bình thường và được cơ sở khám chữa bệnh đánh giá đảm bảo sức khỏe trước khi mổ.
Điểm đáng chú ý, đây không phải là trường hợp đầu tiên bệnh nhân tử vong do biến chứng y khoa tại bệnh viện này.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân. Hơn.
2 tuần nhập viện điều trị bệnh sỏi thận tại Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển, Uông Bí, Quảng Ninh.
Người đàn ông 51 tuổi trú tại thành phố Uông Bí sau hai lần mổ đã bị tử vong.
Trong quá trình điều trị, bệnh nhân này đã phẫu thuật lấy sỏi thận một lần trước đó, nhưng lượng sỏi bên trong vẫn còn.
Chưa đầy một tuần, ngày 28 tháng 10, nạn nhân tiếp tục được bệnh viện chỉ định mổ nội soi để lấy số sỏi còn lại.
Tuy nhiên, sau khi gây mê.
Và kết thúc ca mổ lần hai này, chỉ mấy tiếng sau, nạn nhân.
Đã không qua khỏi. Bây giờ thì chồng tôi về khỏe mạnh bình thường, ăn uống bình thường, không có vấn đề gì.
Xong bác sĩ bảo là đủ điều kiện để mổ.
Thì tôi không biết là bây giờ tính mạng của chồng tôi giao cho bác sĩ để bây giờ là bác sĩ để chồng tôi bây giờ. Thế là đến mấy giờ thì?
Là chị thấy là tiên lượng của anh là xấu mà báo người nhà là.
Anh ấy.
Theo các bác sĩ trong kíp mổ, mổ nội soi là thủ thuật tán sỏi.
Không quá phức tạp, nguyên nhân tử vong sau ca mổ vẫn chưa được khẳng định.
Chiều hướng dẫn tới bệnh nhân tử vong ban đầu được các bác sĩ cho rằng có liên quan đến tai biến tim mạch.
Chúng tôi chỉ soi vào một cái ống soi 3 mm đi từ cái niệu đạo của mình lên.
Đi lên qua bàng quang và đi lên cái ống niệu quản này.
Để dùng laser tán sỏi lấy ra ngoài.
Chúng tôi không có rạch ra, không có mổ xẻ vào cái chỗ nào khác.
Và cũng không có chọc đi đâu ngoài cái ống niệu quản.

Cơ quan tiết niệu này thì nó cũng không liên quan gì đến cơ quan tim mạch.
Cơ quan thiết yếu là tim mạch hay sọ não gì cả mà để chọc vào đấy cả.
Hình dung ra cái phương pháp đấy chưa? Đấy, thì gần như là cái phương pháp này là nó không có đau và chảy máu đáng kể gì cả. Đấy.
Từ lúc 13 giờ, từ lúc anh phát hiện anh cho đến khi mà anh diễn biến nặng.
Là cái diễn biến về cái chỉ định về cái biến chứng về tim mạch của cái thiếu máu cơ tim nó cứ tăng dần lên.
Và tăng dần đến một chỉ số có ý nghĩa.
Thì chính vì thế bây giờ nguyên nhân để khẳng định nó là tim mạch không, chúng tôi không dám khẳng định.
Nhưng là hướng nhiều đến về vấn đề tai biến quy hoạch.
Nhận định là vậy, tuy nhiên các bác sĩ này cũng cho biết bệnh viện không kiểm tra về chức năng tim cho nạn nhân trước khi thực hiện ca mổ.
Diễn biến sau mổ lần thứ nhất của anh ấy, bệnh nhân tỉnh táo, khỏe mạnh, mạch huyết áp bình thường, ăn uống được, không đau ngực, không.
Thở thì không có lý do gì để chúng tôi làm lại cái siêu âm tim nữa cả.
Được biết, nhiều ca biến chứng y khoa dẫn đến tử vong tại Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí đã từng xảy ra nhiều lần.
Ở bệnh viện thì chắc chắn là không thể tránh khỏi cái việc bệnh nhân tử vong.
Chúng tôi cũng đã làm cái kiểm thảo tử vong rồi.
Còn chúng tôi sẽ tiến tới, chiều nay chúng tôi sẽ họp hội đồng chuyên môn.
Sau ngày vụ việc xảy ra, theo Giám đốc Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh,
Sở vẫn chưa nắm được thông tin cũng như báo cáo vụ việc từ phía Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí.
Còn thi thể nạn nhân đã được bệnh viện chuyển về gia đình để lo hậu sự.
Bản tin 113 online tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã tạm giữ hình sự Dư Văn Thanh.
Sinh năm 1983, trú ở xã Hồng Giang, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang để điều tra về hành vi giết người.
Thanh chính là đối tượng đã sát hại vợ và đâm trọng thương bố vợ và một.
Thẩm phán Tòa án Nhân dân huyện Lục Ngạn tại trụ sở Tòa án Nhân dân huyện Lục Ngạn vào sáng ngày 30 tháng 10.
Theo tài liệu của cơ quan công an, vào khoảng 10 giờ 10 phút ngày 30 tháng 10.
Tòa án nhân dân huyện Lục Ngạn có giải quyết vụ kiện về tranh chấp hợp đồng vay tài sản.
Giữa ông Lưu Văn Lờ là bố vợ của Thanh và con rể là Dư Văn Thanh.
Người có nghĩa vụ liên quan là vợ của Thanh.
Trong lúc tòa đang làm việc để giải quyết nợ dân sự.
Dư Văn Thanh bất ngờ rút dao đâm nhiều nhát vào lưng vợ khiến người vợ tử vong tại tòa.
Sau đó Thanh tiếp tục đâm vào cổ khiến bố vợ bị thương nặng, một thẩm phán cũng bị thương nhẹ.
Sau khi gây án, Dư Văn Thanh đến công an huyện Lục Ngạn đầu thú.
Được biết vợ chồng Thanh đã ly thân, bước đầu lực lượng chức năng xác định.
Thanh từng vay của bố vợ 200 triệu đồng nhưng chưa trả nên bố vợ Thanh đã kiện ra tòa.
Và đối tượng này chuẩn bị dao từ trước nên khi phiên tòa đang diễn ra đã sử dụng để gây án.
Công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng đang khẩn trương củng cố hồ sơ chứng cứ.
Để đề nghị truy tố 12 đối tượng là hai nhóm thanh niên có hành vi mang theo hung khí.
Như mã tấu, dao và gậy để đánh nhau tại một quán karaoke gây mất trật tự công cộng trên địa bàn.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào tối ngày 24 tháng 10 tại quán karaoke TN trên đường Trần Phú.
Đã xảy ra vụ việc hai nhóm đối tượng dùng hung khí đánh nhau khiến bốn người bị thương.
Phải nhập viện cấp cứu. Ngay trong đêm, lực lượng.
Công an đã vào cuộc điều tra truy xét. Đến ngày 28 tháng 10, Công an thành phố Bảo Lộc đã xác định hai nhóm trên do Nguyễn Xuân Linh và Lê Duy Thắng cầm đầu.
Chỉ vì mâu thuẫn cá nhân, hai nhóm này đã đánh nhau ở khu vực quầy lễ tân của quán karaoke.
Rồi đuổi đánh nhau ra ngoài vỉa hè đường Trần Phú gây bức xúc trong dư luận.
Gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng đang tiếp tục đấu tranh củng cố hồ sơ.
Để đề nghị truy tố các đối tượng về tội gây dối trật tự công cộng.
Đột nhập vào cửa hàng điện thoại di động ở xã Sơn Thành Đông, huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên.
Để trộm cắp toàn bộ số tài sản trị giá 360 triệu đồng.
Đối tượng Lê Văn Thì sinh năm 2000, trú tại xã Sơn Thành Đông, huyện Tây Hòa.
Vừa bị công an huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên bắt giữ.
Trước đó vào khoảng 22 h ngày 20 tháng 9, vợ chồng anh Nguyễn Ngọc Thơ về nhà.
Thì phát hiện cửa hàng điện thoại của gia đình đã bị trộm đột nhập, vét sạch tài sản.
Gồm 68 chiếc điện thoại di động các loại, một máy tính xách tay và tiền, tổng trị giá là 360 triệu đồng.
Lực lượng công an đã vào cuộc điều tra xác minh, phát hiện một đối tượng có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Là Lê Văn Thì nên đã tiến hành bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Văn Thì khai nhận để có tiền trả nợ và tiêu xài.
Vào đêm ngày 20 tháng 9 thì đã đột nhập vào cửa hàng điện thoại Ngọc Thơ trộm cắp số tài sản trên.
Rồi mang về nhà cất giấu.
Để tránh bị phát hiện thì cùng người yêu là Trần Thị Quỳnh Yên đã xé lẻ số điện thoại trộm cắp.
Mang đi bán ở nhiều nơi để lấy tiền tiêu xài.
Khám xét nơi ở của Thì, lực lượng công an Tây Hòa thu giữ 23 điện thoại di động.
Một máy tính sách tay cùng một số tăng vật khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tây Hòa đã khởi tố Trần Thị Quỳnh Yên.
Về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an thị xã Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị đã xác nhận.
Tìm thấy thi thể của nạn nhân bị nước cuốn trôi trong vụ đoàn kiểm tra.
Của Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Trị gặp nạn.
Sau 6 ngày gặp nạn, người dân đã phát hiện thi thể của ông Hoàng Đức V, 47 tuổi.
Là giám đốc một công ty khai thác khoáng sản bị nước cuốn trôi.
Tại khu vực đập tràn Nam Thạch Hãn, thị xã Hải Lệ, tỉnh Quảng Trị.
Cách vị trí gặp nạn ban đầu khoảng một đoạn ngắn.
Hiện thân nhân của nạn nhân đã đến nhận dạng, chính quyền địa phương đang tiến hành.
Các thủ tục cần thiết để bàn giao cho gia đình đưa về mai táng theo phong tục của địa phương.
Trước đó vào sáng ngày 26 tháng 10, lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Trị.
Dẫn đầu đoàn công tác của sở kiểm tra tàu hút cát của một doanh nghiệp.
Lúc này tàu có 8 người, trong đó có 4 cán bộ của Sở Giao thông Vận tải tỉnh.
Thuyền viên và giám đốc một công ty khai thác khoáng sản.
Khoảng 9 giờ, tàu gần qua đập tràn Nam Thạch Hãn thì bị chết máy và trôi vào vùng nguy hiểm.
Tám người đã nhảy ra khỏi tàu, tuy nhiên chỉ có 7 người bám được vào trụ bê tông nổi giữa đập tràn Nam Thạch Hãn.
Riêng ông Hoàng Đức V bị nước cuốn trôi mất tích.
Đến 14 h 30 phút chiều cùng ngày, các lực lượng chức năng và người dân đã phối hợp giải cứu thành công 7 người trên vào bờ an toàn.
Trong thời gian vừa qua, trên một số trang mạng xã hội cá nhân đã xuất hiện phương pháp điều trị bệnh mà chưa được khoa học kiểm chứng.
Cụ thể là trong vài ngày gần đây tại địa bàn thành phố Cà Mau đã xuất hiện tài liệu hướng dẫn.
Về cách trị nhiều loại bệnh, trong đó có cả trị bệnh COVID-19 mà không cần phải khám bệnh hay là điều trị theo y học.
Cơ quan chức năng khuyến cáo người dân cần phải cảnh giác với kiểu điều trị bệnh như vậy.
Những ngày qua, tại một số khu cách ly tập trung thuộc địa bàn thành phố Cà Mau xuất hiện tài liệu được in sao mang tên chia sẻ kinh nghiệm.
Trong đó hướng dẫn nhiều phương pháp trị nhiều loại bệnh như bệnh tiểu đường, bệnh gút.
Thậm chí cả chứng hôi nách hay mắc bệnh COVID-19, mà chỉ cần đọc dãy số trong thời gian từ vài chục phút đến vài giờ nhiều lần trong ngày.
Sẽ khỏi bệnh mà không cần phải khám hay uống thuốc theo hướng dẫn của cơ quan y tế.
Đâu phải mà đi đọc số hoặc là cái chuyện mình chỉ nghe không mà lại hết bệnh là không bao giờ có.
Nhưng mà cái cơ bản phải tin tưởng rằng việc uống thuốc, tất cả những cái bệnh hoạn gì cũng phải là thuốc.
Không có thuốc không bao giờ hết bệnh. Mình cứ nghĩ là vậy đi, không phải hơi mà hết.
Bà con đừng có cả tin mà đi nghe lời cái gì rồi tuyên truyền lên đó, cứ rùm beng làm ảnh hưởng.
Nó ảnh hưởng đến người tin thật cái làm đến sức khỏe người ta nữa chứ.
Qua điều tra, các đơn vị thuộc Công an tỉnh Cà Mau đã thu giữ trên 90 quyển tài liệu với nội dung trên.
Đồng thời đã phát hiện hai người sao chép và phát tán số tài liệu trên.
Theo trình bày ban đầu là do chủ quan, phát hiện trên mạng xã hội có video chia sẻ bài viết chữa bệnh COVID-19.
Bằng phương pháp mới mà chưa nhận thức rõ phương pháp trị bệnh trên là phản khoa học nên đã in sao và phát tán tài liệu.
Tại mình không biết, hồi lúc đầu mình không biết, mình nghĩ là đúng.
Nhưng mà khi lực lượng tư vấn cho mình nghe thì mình thấy cái đó là mình sai rồi.
Sau khi được phân tích, hai người phụ nữ có liên quan đến vụ việc đã nhìn nhận sai phạm, đồng thời cam kết sẽ không vi phạm.
Theo đơn vị y tế, phương pháp trị bệnh mà chỉ cần đọc các dãy số nhiều lần trong ngày.
Mà không cần phải khám bệnh và điều trị là phản khoa học, mang xu hướng mê tín dị đoan.
Người dân không nên làm theo phương pháp này.
Bệnh Covid thì phải đưa vô điều trị.
Rồi bệnh tiểu đường thì do bệnh nội tiết, chúng ta phải cân bằng nội tiết và các bệnh khác.
Thì tôi cũng khuyến cáo bà con là không nên tin và nghe theo và cũng không nên chia sẻ những nội dung thông tin sai sự thật như trên.
Hiện nay, Công an tỉnh Cà Mau đang thực hiện các biện pháp ngăn chặn và thu hồi các tài liệu như trên.
Bên cạnh đó, người dân cũng phải hết sức cảnh giác trước những phương pháp trị bệnh mà chưa được khoa học kiểm chứng.
Kẻo tiền mất tật mang, ảnh hưởng đến sức khỏe, thậm chí là đến tính mạng của bản thân và gia đình.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai vừa phối hợp với Công an thành phố Long Khánh.
Bắt giữ đối tượng Hoàng Văn Bắc, 28 tuổi, ngụ tại xã Xuân Phú, huyện Xuân Lộc để điều tra về hành vi giết người.
Theo thông tin ban đầu, Hoàng Văn Bắc và vợ là Ngô Thị Yến Ngọc, 26 tuổi.
Đều là công nhân tại công ty trách nhiệm hữu hạn Jumbo đóng tại khu công nghiệp Suối Tre thuộc phường Suối Tre, thành phố Long Khánh.
Thời gian gần đây, giữa hai vợ chồng Bắc thường xuyên xảy ra mâu thuẫn nên đã gửi đơn ly hôn đến tòa án và đang chờ giải quyết.
Đến khoảng 18 h 20 phút ngày 27 tháng 10, Bắc đi xe máy đến nhà xưởng số 5 của công ty.
Thì thấy vợ mình đang ngồi nói chuyện với anh Phan Đình Gia Anh, 29 tuổi, là công nhân tại công ty này.
Nghĩ rằng vợ mình có quan hệ tình cảm với anh này.
Ngay sau đó Bắc đã lấy một cây xe.
Tại nhà xưởng đến đánh nhiều cái vào đầu anh Phan Đình Gia Anh khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, Bắc đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Tuy nhiên, đối tượng này đã bị bắt giữ ngay sau đó, chưa đầy 1 giờ đồng hồ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Năm đối tượng đánh bạc bằng hình thức lắc tài xỉu tại ấp Phước Hội, xã Suối Đá, huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh.
Do đối tượng Lê Thanh Thảo và đối tượng Kim Quốc Thái cùng ngụ trên địa bàn đứng ra tổ chức.
Vừa bị công an huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh bắt giữ.
Ngày 27 tháng 10, lực lượng công an kiểm tra quán cà phê tại ấp Phước Hội, xã Suối Đá, huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh.
Do đối tượng Phan Thị Út Lớn trú tại huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh làm chủ.
Phát hiện bắt quả tang đối tượng Lê Thanh Thảo và đối tượng Kim Quốc Thái đang có hành vi hùn vốn.
Làm cái lắc tài xỉu thắng thua bằng tiền cho 13 đối tượng tham gia đánh bạc.
Tăng vật thu giữ gồm 90 triệu đồng, 8 xe mô tô.
Một bộ dụng cụ để lắc tài xỉu. Hiện lực lượng công an đã tạm giữ hình sự 13 đối tượng.
Và cho gia đình bảo lãnh hai đối tượng. Vụ việc đang được tiếp tục củng cố hồ sơ.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong khi đó, Công an tỉnh Cà Mau vừa bắt quả tang hai đối tượng là Huỳnh Văn Thảo.
Trú tại quận Bình Tân và Huỳnh Hoàng Hải, trú tại quận 3 tp Hcm.
Đang vận chuyển trái phép chất ma túy tại khu vực ấp 6, xã Tân Thành, thành phố Cà Mau.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng làm nhiệm vụ đã thu giữ 3 túi ni lông bên trong.
Có chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy, có trọng lượng khoảng 500 g và một số tăng vật khác có liên quan.
Theo khai nhận ban đầu, số tang vật trên là ma túy đá được Thảo và Hải vận chuyển.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về Cà Mau, trên đường vào đến địa phận thành phố Cà Mau thì bị lực lượng làm nhiệm vụ kiểm tra.
Và bắt quả tang cùng với tang vật. Tiến hành test nhanh, cả hai này đều dương tính.
Với chất ma túy, hiện vụ việc đang được tiến hành điều tra xử lý.
Thưa quý vị và các đồng chí, những năm gần đây, tình trạng trồng và mua bán cây cần sa.
Diễn ra hết sức phức tạp trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk. Nếu như trước đây, lực lượng chức năng phát hiện.
Người dân chỉ trồng vài chục cây thì đến nay đã lên tới hàng trăm, thậm chí là hàng nghìn cây cần sa.
Không chỉ tăng về quy mô mà nhiều người còn đầu tư xây dựng cả vườn ươm, vườn trồng khép kín.
Và đây quả là một thực trạng đáng báo động.
Cần được các cơ quan chức năng đấu tranh, ngăn chặn, triệt xóa loại cây nguy hại này ra khỏi cộng đồng.
Vụ việc trồng cây cần sa trái phép bị phát hiện lần đầu tiên tại Đắk Lắk cách đây hơn 10 năm.
Với số lượng chỉ vài chục cây. Theo thời gian, số vụ trồng cần sa bị triệt xóa tiếp tục gia tăng.
Và địa bàn mở rộng tại nhiều địa phương trong địa bàn tỉnh.

với số lượng chỉ vài chục cây cần xa bị triệt xóa tiếp tục gia tăng và địa bàn mở rộng tại nhiều địa phương trong địa bàn tỉnh

Địa bàn chọn để trồng thường là khu dãy vắng người qua lại.
Chủ vườn không thuê lao động tại địa phương nên rất khó để lộ thông tin ra ngoài.
Nếu bị cơ quan chức năng phát hiện thì cho rằng không biết đây là cây cấm trồng.
Và chỉ trồng để chữa trị bệnh cho vật nuôi.
Đầu năm vừa rồi thì tôi có đến phố và tình cờ gặp hai vợ chồng bán gà.
Thì cũng hỏi gà hỏi đồ rồi giới thiệu là cái cây này cây gà toi.
Để mà trồng là cho gà ăn á.
Rồi tôi trồng mỗi đợt là một ít một ít để cho nuôi gà cho nó ăn thôi.
Chứ cũng không nói là buôn bán không biết cái cây gì hết.
Từ năm 2020 đến nay, trên địa bàn tỉnh.
Các cơ quan chức năng đã phát hiện hơn 60 vụ với 70 đối tượng trồng trái phép cây cần sa.
Thu giữ, tiêu hủy hơn 15 cây cần sa tươi, 124 kg cần sa khô và nhiều hạt giống chưa kịp gieo trồng.
Lực lượng chức năng cũng đã củng cố hồ sơ và khởi tố.
Hình sự 12 vụ với 16 đối tượng liên quan đến trồng cây cần sa trái phép.
Nếu như trước, hầu hết các vụ trồng cần sa bị phát giác đều nằm ở địa bàn vùng sâu vùng xa.
Thì gần đây lại xuất hiện trong khu dân cư đông đúc.
Điển hình như việc phát hiện 4 vụ trồng cây cần sa trái phép tại xã Hòa Thuận, thành phố Buôn Ma Thuột.
Các đối tượng vi phạm đã xây tường rào cao bao quanh những khu trồng cần sa.
Hòng che mắt người dân và cơ quan chức năng.
Trong khu rẫy còn có cả vườn ươm với hệ thống đèn led chiếu tia cực tím đắt tiền.
Để chăm sóc cho cây cần sa.
Từ trước đến nay thì đây là cái lượng mà cần sa mà phát hiện mà thu giữ cùng một lúc.
Với số lượng cần sa khô và số lượng cây cần sa tươi lớn nhất trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Và qua xác định được cái nhóm đối tượng này.
Chúng đã là tổ chức ươm hạt xong xuôi một thời gian.
Xong chúng tổ chức gieo những cây nhỏ thì có hệ thống điện, nước chiếu sáng.
Để tạo ra là cái đảm bảo về cái chất lượng cây.
Sau đó chúng tổ chức là thu gom và đưa về tại cái xưởng mà sơ chế và đóng gói để phân phát trên các thị trường.
Thủ đoạn của chúng là trồng những cái vùng rẫy và những cái nhà mà chúng đã che đậy rất kỹ.
Tạo ra những cái ánh sáng mà không ai, tất cả những người khác không ai phát hiện được.
Trước thực trạng liên tiếp gia tăng số vụ trồng cây cần sa trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Lực lượng công an đã phối hợp với các cấp chính quyền, các cơ quan đoàn thể ở địa phương.
Đẩy mạnh công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, tệ nạn ma túy.
Đồng thời xây dựng tổ dân phố, xã phường lành mạnh để nắm bắt tình hình.
Vận động nhân dân tố giác các hành vi tàng trữ, mua bán trái phép các chất ma túy.
Công an thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang vừa phá nhanh vụ án giết người.
Tại tổ 2 ấp Bãi Vòng, xã Hàm Ninh, thành phố Phú Quốc.
Đối tượng là Đinh Văn Còn, 29 tuổi, trú tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Vào khoảng 16 h ngày 24 tháng 10, Công an thành phố Phú Quốc nhận được tin báo.
Phát hiện một xác chết đang phân hủy dưới mương nước trong khu vườn dừa tại ấp Bãi Vòng, xã Hàm Ninh.
Trong tình trạng không mặc quần áo và bị một bao cát đè lên.
Khám nghiệm hiện trường, cơ quan công an xác định nạn nhân là chị Đặng Thị Trúc Phương, 21 tuổi.
Ở xã Dương Tơ, thành phố Phú Quốc đã mất tích từ ngày 16 tháng 10.
Vào cuộc điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phú Quốc.
Phối hợp với lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Kiên Giang.
Nhanh chóng xác định và bắt giữ nghi phạm là Đinh Văn Còn.
Còn thừa nhận đã sát hại chị Phương vì mâu thuẫn.
Khám xét chỗ ở của Còn, công an thu giữ một số vật chứng tăng vật có liên quan đến vụ án.
Sáng nay, Tòa án tỉnh Kiên Giang đã đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Nguyễn Thiện Nghị, chú tại huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Về tội giết người.
Tại thời điểm gây án, Thiện đang là sinh viên trường Cao đẳng nghề An Giang.
Theo cáo trạng vào khoảng 16 h ngày 23 tháng 1 năm 2021.
Sau bữa nhậu, Nghị đã rủ.
Mã Khắc Hải đến uống rượu cùng nhưng Hải từ chối.
Cho rằng Hải không tôn trọng mình.
Nên hai người xảy ra cự cãi.
Đứng ra hòa giải cho hai người.
Nguyễn Vũ Phong sinh năm 1989.
Trú tại tổ 8 khóm Thới Hòa, thị trấn Nhà Bàng, huyện Tịnh Biên.
Đã bị Nghị dùng dao bấm đâm hai nhát.
Trúng vào vùng ngực và nách trái.
Khiến Phong bị thương tích 77%.
Sau khi gây án, Nghị đã đến công an huyện Tịnh Biên để đầu thú.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thiện Nghị.
Một năm tù về tội giết người chưa đạt.
Đồng thời buộc bị cáo có trách nhiệm bồi thường số tiền là 160 triệu đồng cho bị hại.
Nhóm đối tượng liên quan đến vụ án phá kết sắt trộm tiền.
Ngay trong trụ sở xã Tam Giang, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đưa ra xét xử phúc thẩm vào ngày hôm nay.
vào đầu tháng mười hai năm hai nghìn mười tám
Trần Anh Võ là cán bộ tư pháp hộ tịch của xã Tam Giang.
Đã thông tin cho một bị cáo biết việc thủ quỹ của xã sắp đi nhận tiền lương và phụ cấp.
Các đối tượng lên kế hoạch trộm số tiền này trong kết sắt xã Tam Giang.
tối ngày mười hai tháng mười hai năm hai nghìn mười tám
Năm hai nghìn mười tám, các đối tượng mang theo búa, đục, kìm cộng lực đến trụ sở xã Tam Giang.
Cậy cửa phòng kế toán, phá kết sắt lấy số tiền hơn 400 triệu đồng.
Tại phiên tòa sơ thẩm, Tòa án Nhân dân huyện Krông Năng.
Đã tuyên phạt 9 bị cáo tổng cộng gần 80 năm tù.
Dự kiến phiên tòa phúc thẩm sẽ diễn ra trong 2 ngày.